trong mấy năm gần đây do biển đổi kỳ hào từ tháng mười một cho đến tháng bốn năm sau là nó ít mưa

mà phải trồng sang vũ xuân hè để đảm bảo đón lũ tiêu mạng để có nước
cho nên huyện cũng đang tập trung chỉ đào trảm huyện nông là phải xây dựng các mũ hình

những vùng đất cẳn cỗi trên dãy dốc đã được cải tạo để áp dụng thường nghiệm cây ngô lai hẻ thu
Những vùng đất cằn cỗi trên dãy dốc đã được cải tạo để áp dụng thử nghiệm cây ngô lai hẻ thu.
Thay thế cho những cây không phù hợp với đặc điểm thổ nhưỡng của địa phương.
Hơn 5 năm nay, cây ngô lai hẻ thu đang dần khẳng định được vai trò là cây lương thực chính.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân xã Tam Đình.
Tính đến thời điểm hiện tại, diện tích lúa rẫy của Tam Đình đã giảm từ 250 hectare xuống còn 150 hectare.
Thay vào đó, diện tích trồng ngô tăng lên gần một.

Tuy trồng ở đất đồi dốc nhưng sản lượng cũng không hề kém.
So với ngô trồng trên đất ruộng hai vụ. Ước tính năng suất bình quân 2,3 tấn một hectare.
Hàng năm, ngô lai trồng trên đất nương rẫy đã đem lại thu nhập cho bà con từ 15 đến 20 triệu đồng một vụ.
Ngoài việc hỗ trợ giống cho bà con, ngành nông nghiệp huyện còn hướng dẫn kỹ thuật.
Giám sát người dân gieo trồng đúng lịch nông vụ để đạt năng suất cao.
Từ những hiệu quả đem đến cho bà con nông dân.
Cây ngô lai trên vùng đất đồi núi đang dần khẳng định vai trò là cây lương thực số một.
Giúp cho bà con nông dân Tương Dương nhanh chóng xóa đói giảm nghèo, ổn định đời sống.
Đến nay, trong số gần 4.900 hectare đất nương rẫy của toàn huyện.
Diện tích trồng cây ngô lai đã chiếm tới 3.200 hectare.
Cây ngô không chỉ chịu được đặc thù nắng nóng của huyện miền núi phía Tây.
Mà khi vào mùa mưa, cây ngô cũng phát triển rất tốt, góp phần hữu hiệu chống sạt lở núi.
Trồng ngô trên dãy dốc đang trở thành hướng đi bền vững trong phát triển nông nghiệp của huyện.
Hiện trên địa bàn huyện Tương Dương có 5 nhà máy thủy điện đang hoạt động.
Trong đó lớn nhất là nhà máy thủy điện Bản Vẽ với công suất 320 MW.
Và nhà máy thủy điện Khe Bố với công suất 100 MW.
Tại một huyện miền núi như thế này.
Việc phát triển thủy điện không chỉ giúp giải quyết được vấn đề điện năng và việc làm cho người dân.
Mà các hồ thủy điện tại đây còn có tác dụng giúp người dân thay đổi phương thức nuôi trồng thủy sản.
Nhằm giảm nhẹ thiệt hại do bão lũ gây.

Trước đây, gia đình ông Lô Văn Tuyến và 7 hộ dân khác cùng nhau nuôi cá lồng trên sông La.
Trong ký ức của ông, cứ mỗi khi tới mùa mưa bão.
Nếu các hộ không kịp thời túc trực ngày đêm và giúp đỡ lẫn nhau giữ lồng.
Thì chỉ sau một đêm, bao nhiêu công sức, gia tài của họ sẽ trôi theo con lũ dữ.
Cuộc chiến giữa những người dân nhỏ bé với bão lũ luôn diễn ra khốc liệt.
Và phần thua luôn thuộc về.
Gia đình ông cũng như nhiều hộ dân nuôi cá lồng khác ở huyện miền núi tỉnh Nghệ An.
Thế nhưng kể từ khi chuyển sang nuôi cá lồng trong lòng hồ thủy điện Khe Bố.
Gia đình ông không còn phải thức đêm hôm, lo lắng nhiều cho lồng cá nữa.
Đó là một sự đổi thay vô cùng tích cực đối với những hộ nuôi cá lồng như ông. Nuôi ở đây thì cũng như nuôi ở nước chảy thôi, cũng như nước chảy, chủ yếu là mình cho nó ăn đều thì nó sẽ chóng lớn. Nhưng lúc.
Do không còn phải lo lắng mỗi khi có bão lũ như trước đây.
Nên gia đình ông đã quyết định đầu tư thêm ba lồng nuôi cá chấm và cá chê.
Sau 6 tháng chăm sóc, với mỗi lồng, gia đình ông sẽ thu được từ 25 đến 30 triệu đồng.
Số tiền này sẽ giúp gia đình ông thoát nghèo và có điều kiện để phát triển kinh tế hộ gia đình tốt hơn trước.

Thực tế áp dụng đã chứng minh mô hình nuôi cá lồng trong lòng hồ thủy điện.
Đã thay đổi phương thức nuôi trồng thủy sản của người dân một cách hiệu quả.
Qua đó hạn chế những ảnh hưởng tiêu cực từ thiên tai, bão lũ hàng năm.
Trở thành một trong những thế mạnh kinh tế ổn định sinh kế cho người dân tại huyện nghèo miền núi.
Huyện cũng đã vận dụng các chính sách như là chính sách của tỉnh.
Là hỗ trợ cho người dân là một lồng là 6 triệu.
Và huyện trích ngân sách của huyện hỗ trợ thêm.
Hàng năm thì huyện cũng đã tập trung chỉ đạo.
Như năm 2000 đến thời điểm hiện nay thì trên toàn huyện là có 221 lồng đang nuôi.
Thì đây cũng là một trong những hướng đi mà huyện xác định.
Vì trước đây là thủy sản của Tương Dương chỉ có nuôi cá ao.
Mà nuôi cá ao thì cứ sau một năm lụt thì ao lại bị san phẳng.
Và người dân lại bắt đầu lại từ đầu.
Thì gặp rất nhiều khó khăn.
Tốn kém của người dân.
Nhưng mà bây giờ là nuôi cá lồng trên lòng hồ thì nó ổn định hơn.
Và hiệu quả kinh tế của nó cũng đã được khẳng định.
Tương Dương là một huyện vùng sâu vùng xa của tỉnh Nghệ An.
Với địa hình phức tạp, địa bàn lại trải dài.
Vì thế các mô hình ứng phó với biến đổi khí hậu đòi hỏi phải linh hoạt.
Và phù hợp với từng khu vực địa lý, điều kiện canh tác.
Cũng như các huyện miền núi phía Tây của tỉnh, mùa hè.
Sẽ có mức nhiệt rất cao, nguy cơ nắng nóng, hạn hán luôn thường trực.
Thế nhưng đến mùa đông, Tương Dương cũng là điểm có nhiệt độ xuống rất thấp.
Chính vì vậy mà người dân nơi đây không chỉ chuyển đổi giống cây trồng.
Mà còn dần thay đổi mô hình chăn nuôi, lựa chọn những con giống mới.
Nhằm thích ứng với sự chuyển biến mạnh mẽ của thời tiết.
Mô hình nuôi lợn của gia đình ông Hồ Viết Minh ở xã Tam Quang, huyện Tương Dương.
Được ông thực hiện đã nhiều năm nay.
Hiện tại gia đình ông có ba đàn.
và một đàn lợn trái
Đợt Tết Nguyên đán vừa qua, ông bán được khoảng trên 50 con lợn.
Với giá hơn 100.000 đồng một kg.
Để có được số lượng đàn lợn trên, ông đã phải mất công để chọn và phối giống.
Chăm sóc đúng với kỹ thuật để đàn lợn có chất lượng thịt ngon nhất.
Dù chỉ ăn cám gạo, rau chuối, nhưng dù là trong ngày hè nóng gay gắt.
Hay những đợt rét mướt của mùa đông.
Thì những chú lợn rừng cũng như lợn lai của ông vẫn rất khỏe mạnh và nhanh nhẹn.
Chứng tỏ được tính ưu việt trong chống chọi.
Với thời tiết khắc nghiệt nơi đây của chúng. Ở đây thì cái con lợn rừng với lợn đen là thuộc với dạng là.
Con lợn phù hợp với miền núi, cho nên là nó thức ăn thì nó hoang dã, nó ăn rau củ quả, chứ không phải là nó thức ăn là tinh bột như những nơi khác hoặc là chất cám. Mà con lợn rừng này nó ăn ít, con lợn đen lợn rừng này nó ăn ít, nó phát triển là cái khí hậu miền núi phù hợp với miền núi. Nghề chăn nuôi lợn rừng ở Tương Dương phát triển từ những năm 2000.
Đến thời điểm này, toàn huyện đã có trên 40 hộ nuôi lợn rừng quy mô từ 20 đến 80 con.
Từ năm 2009, huyện Tương Dương đều có những cơ chế chính sách phù hợp.
Như hỗ trợ con giống, chuồng trại, lồng ghép từ các nguồn vốn của các dự án như 135.
Chương trình 30A với tổng mức hỗ trợ khoảng 350 đến 400 triệu đồng một năm.
Có thể nói, nuôi lợn rừng là lựa chọn khá hấp dẫn đối với bà con.
Bởi lợn dễ nuôi, ít dịch bệnh và thị trường tiêu thụ rộng mở.
Tương Dương chỉ là một trong số nhiều huyện của tỉnh Nghệ An chịu nhiều tác động của biến đổi khí hậu.
Để kịp thời ứng phó, ngành nông nghiệp của tỉnh Nghệ An đã vào cuộc một cách toàn diện.
Cùng nhiều giải pháp hữu hiệu để giúp bà con an tâm sản xuất, phát triển kinh tế hộ gia đình.
Việc xây dựng các mô hình sinh kế thích ứng với biến đổi khí hậu.
Dựa vào cộng đồng cũng là giải pháp mà Trung tâm Khuyến nông tỉnh đặc biệt chú trọng. Về công tác ứng phó với biến đổi khí hậu thì Trung tâm Khuyến nông xác định.
Thường xuyên phải làm và hàng năm khuyến nông phải là dành là cái kinh phí được nhiều nhất có thể cho phép để là tuyên truyền, nâng cao nhận thức về biến đổi khí hậu và các kỹ năng để ứng phó với biến đổi khí hậu, làm thế nào để là vừa trong tuyên truyền, là tập huấn cũng như là trong xây dựng mô hình để người nông dân cảm thấy được là cái kiến thức ứng phó biến đổi khí hậu.
Không những chỉ là nó giảm nhẹ được khí hậu mà nó còn là ứng phó và đặc biệt là cái giá trị kinh tế của nó là phải đảm bảo được.
Đảm bảo ba yếu tố về kinh tế, về thích ứng, về giảm nhẹ và cái môi.

Xây dựng được các mô hình sinh kế thích ứng với biến đổi khí hậu, Trung tâm khuyến nông của tỉnh đã tập trung vào việc tạo ra sự kết hợp khoa học.
Giữa cây lâm nghiệp với cây nông nghiệp, giữa cây trồng và vật nuôi nhằm đa dạng sản phẩm, bảo đảm lương thực, duy trì thảm thực vật, giảm xói mòn, rửa trôi bề mặt đất, bảo vệ môi trường.
Những mô hình này có hiệu quả là nhờ vào khâu chọn cây, con giống và bố trí cây trồng hợp lý.
Với cây lâm nghiệp, phải chọn loại cây có bộ rễ phát triển khỏe, chịu hạn, kháng sâu bệnh. Cây có khả năng tái sinh chồi mạnh, đồng thời có nhiều công dụng như có thể lấy gỗ, vỏ, quả.
Cây nông nghiệp thì cần chọn những loại cây chịu được thời tiết khắc nghiệt, thời gian sinh trưởng ngắn ngày, kháng bệnh tốt.
Đồng thời, Chi cục Bảo vệ thực vật cũng có những giải pháp phòng ngừa dịch hại trên cây trồng sau mưa bão và thời tiết cực đoan.
Các cái giải pháp quan trọng, đặc biệt đầu tiên là phải xác định được là từng loài cây trồng, từng thời điểm phát sinh dịch hại để tập trung công tác điều tra phát hiện.
Từ công tác điều tra phát hiện xong thì anh em làm phật dục và khẳng định các cái thời điểm quan trọng là để là tiến hành phòng trừ, đưa ra cái giải pháp phòng trừ có hiệu quả.
Với mục tiêu là công tác phòng là chính, nhưng mà phải phòng là phải đúng.
Đúng cái thời điểm.
Khi mà thích nghi với biến đổi khí hậu á, chúng ta cần là đòi hỏi là phải chuyển đổi cái mô hình truyền thống sang cái nuôi theo cái mô hình.
Có thể mình phải cần kinh phí xây dựng chuồng trại hoặc là cần kinh phí để là đưa những cái con giống là thích ứng với từng địa phương rồi.
Thì cần có những cái quy hoạch vùng, vùng nào phù hợp với cái loài gia súc nào.
Vùng nào cũng thu hoạch với gia cầm.
vùng nào cũng phù hợp với giá súc nào
Để có cách nhìn rõ hơn về các hoạt động của ngành nông nghiệp tỉnh Nghệ An trong cuộc chiến ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trò chuyện với ông Nguyễn Văn Lập, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Nghệ An.
Vâng, đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn với kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, trước tình hình biến đổi khí hậu đang ngày càng có những diễn biến rất là phức tạp.
Thì tỉnh Nghệ An nói chung cũng như là Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nói riêng đã có phương hướng hành động như thế nào?
Để có thể giảm thiểu thiệt hại do biến đổi khí hậu và những hiện tượng thời tiết bất thường gây ra?
Để thích ứng với cái tình hình biến đổi khí hậu ngày một gay gắt thì hiện nay trên địa bàn tỉnh Nghệ An cũng như Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn đang tập trung vào một số cái giải pháp chính.
Giải pháp thứ nhất là cái giải pháp công trình thì cũng đang tập trung vào để nâng cấp.
Rồi cải tạo các công trình mà liên quan đến phòng chống biến đổi khí hậu, nhất là hồ đập, đê điều, rồi các công trình phòng chống lụt bão.
Thứ hai là kêu gọi rồi kết nối để xây dựng một số công trình mà nó sẽ có tác động rất tốt cho cái khi mà diễn biến khí hậu nó diễn ra.
Giải pháp thứ hai đó là giải pháp phi công trình.
Để phát huy công trình thì trên địa bàn tỉnh Nghệ An đang tập trung làm những cái nội dung.
Thứ nhất là đối với cái bảo vệ, phát triển và giữ rừng thì cái nội dung này những năm qua Nghệ An cũng được đánh giá là làm khá tốt.
Nhất là cây trồng mối rừng, trồng mới rừng thì hàng năm Nghệ An cũng trồng từ 16 đến 17 ngàn hecta rừng trồng mới.
Và đã nâng cái độ che phủ rừng của tỉnh Nghệ An lên trên 57,2%.
Giải pháp phi công trình thứ hai đó là chuyển.
Tạo các tiến bộ kỹ thuật, kể cả trong lĩnh vực trồng trọt, chăn nuôi, lâm nghiệp, thủy sản.
Để là hướng theo cái giảm thiểu thiệt hại do biến đổi khí hậu.
Trên thực tế chúng tôi được biết thì mỗi đơn vị của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có những cái giải pháp rất là chủ động trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, có ý kiến lại cho rằng để các đơn vị chủ động thì sẽ thiếu đi tính liên kết.
Ông có đánh giá như thế nào về nhận định này?
Hiện nay thì cũng đang có một cái thực trạng là.
Tùy chức năng nhiệm vụ của từng đơn vị để là tỉnh cũng như ngành giao cụ thể cho từng đơn vị.
Do đó là cũng có những cái thời điểm, có những cái lúc là trong quá trình triển khai thực hiện những cái giải pháp của từng đơn vị.
Cái khâu nối với nhau nó chưa được chặt chẽ, cho nó cái dẫn đến cái hiệu quả của mình đạt được.
Nhưng mong muốn là theo cái phản ánh là.
Tuy nhiên những cái nội dung này thì ngành nông nghiệp cũng đã thấy.
Và những cái nội dung này cũng là những cái điểm nhỏ trong quá trình triển khai thực hiện.
Tuy nhiên là sắp tới thì cái việc chỉ đạo, việc triển khai và đặc biệt việc giám sát của ngành nông nghiệp.
Trước hết là các đơn vị trong ngành nông nghiệp khi triển khai.
Từ khi anh xây dựng cơ sở hạ tầng đến khi anh xây dựng chương trình.
Đến cái người xây dựng mô hình.
Từ mô hình để tuyên truyền cho dân là phải có một cái thống nhất kết nối.
Công tác phối hợp của Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn với các ngành.
Và trong đó có cả các địa phương nữa.
Thì thời gian qua chúng tôi đã triển khai một số cái nội dung phối hợp mà cho rằng là khá có hiệu quả.
Thứ nhất là về những cái khi triển khai, khi làm chủ trương những cái công trình liên quan đến biến đổi khí hậu.
Thì đều có phối hợp chặt chẽ giữa các sở ngành như là Sở Kế hoạch Đầu tư, Sở Tài nguyên Môi trường, rồi Sở Khoa học Công nghệ.
Cùng với Sở Nông nghiệp trong quá trình là khảo sát, đầu tư, đưa ra các giải pháp, tính toán các giải pháp.
Và cùng với đó thì chính quyền địa phương, kể cả chính quyền địa phương cấp huyện và cấp xã cái vùng triển khai dự án đều được bàn bạc, đều được lấy ý kiến.
Để phối hợp để khi chúng ta đưa ra cái công trình là nó có hiệu quả.
Vâng, còn rất nhiều những khó khăn còn tồn tại trong công tác ứng phó với biến đổi khí hậu như là nhận thức của người dân.
Hay là thiếu vốn cũng như là khó khăn trong việc áp dụng khoa học kỹ thuật.
Vậy Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có những cái giải pháp như thế nào để có thể khắc phục được những khó khăn này?
Khó khăn thứ nhất như trong phóng sự nói đó là cái sự hiểu biết, sự đồng thuận.
Một là hiểu biết, thứ hai đồng thuận.
Của người dân, và không những người dân mà cả cấp chính quyền, là cái thấy rõ cái tác hại của biến đổi khí hậu.
Rồi những cái giải pháp đưa ra, cái đồng thuận nó cũng đang là có vấn đề.
Trong khi đó là Nghệ An là một cái tỉnh rất lớn, lại rất là rộng, có 11 huyện thị miền núi.
Trên 1 triệu dân ở trên miền núi.
Cho nó là cái thông tin, cái dân trí nó cũng khác biệt rất là lớn.
Do đó là cái tiếp tục cái việc là phối hợp xây dựng mô hình để tuyên truyền cho người dân là cái đó cần phải tập trung nhấn mạnh.
Mà tuy như ở trên tôi nói là đã làm nhưng mà còn phải dài và cái việc đó là thường xuyên liên tục.
Cái thứ hai nữa đó là cái về cái.
Vốn đầu tư.
Thì Nghệ An là một cái tỉnh miền Trung, điều kiện khí hậu rất khắc nghiệt, địa hình thì rất là dốc.
Do đó là khi mà xâm nhập mặn cũng có, khi lũ quét lũ ống cũng có, rồi ngập lũ cũng có.
Do đó là cái cơ sở hạ tầng để đáp ứng cho cái việc đó cũng đang gặp rất khó khăn.
Mà cơ sở hạ tầng thì quan trọng lúc này là vốn liếng.
Trong khi đó ngân sách của tỉnh thì chưa tự chủ được, còn phải sự hỗ trợ của trung ương.
Do đó là cũng rất khó khăn.
Tuy nhiên là để đáp ứng cái việc này thì ngành nông nghiệp cũng rất tích cực là tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Thứ nhất là kêu gọi các nhà đầu tư kết nối với các bộ ngành trung ương để có những cái chương trình lớn của nhà nước đầu tư vào đây.
Rồi kêu gọi các doanh nghiệp theo hình thức PPP để đầu tư vào đây.
Rồi những cái mà nó có thể đầu tư nhỏ, chẳng hạn đầu tư mô hình rồi sản xuất đấy thì tiếp tục vận động bà con nông dân.
Cùng đóng góp cái phần hỗ trợ của nhà nước là chỉ là một phần.
Rồi hiện nay nguồn lực của trung ương và địa phương cũng phải cân đối lại một số phần để chúng ta tác động vào đây.
Có thể là cái phần.
Tác động vào công trình nó lớn thì chúng ta cũng phải bố trí dài hơi.
Nhưng mà những cái nội dung như là hỗ trợ kỹ thuật, hỗ trợ về giống này khác nó ít thì nhà nước cũng sẽ cân đối.
Thì hiện nay ngoài các chương trình của nhà nước như chương trình giảm nghèo, chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đều có kết nối cái kinh phí hỗ trợ để là phát triển sản xuất.
Thì ngoài ra tỉnh Nghệ An cũng có cái chính sách để có cái kinh phí này.
Để hỗ trợ sản xuất cho bà con nông dân.
Để cùng với hỗ trợ sản xuất là nhằm cái hướng đưa tiến bộ kỹ thuật.
Để giảm thiểu cái thiệt hại do là thiên tai, do là biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên là phóng sự ra cái nội dung này cũng đang rất khó khăn.
Do đó là ngành nông nghiệp đang rất quyết tâm tìm nhiều biện pháp để tham mưu cho tỉnh.
Và tham mưu cho các địa phương để tháo gỡ khó khăn.
Để cố gắng là Nghệ An là một cái địa phương.
Đã thường xảy ra thiên tai rồi.
Trong khi đó, xu thế là biến đổi khí hậu nó ngày càng phức tạp.
Thì cố gắng là giảm thiểu, ngày càng giảm nhẹ cái thiệt hại do thiên tai gây ra.
Để đảm bảo cuộc sống người dân được ổn định.
Và cùng với đó để kinh tế xã hội của Nghệ An ngày càng phát triển.
Vâng, vậy chúng ta cần phải có những cái biện pháp như thế nào?
Để có thể nâng cao hơn nữa công tác tuyên truyền.
Cũng như là thay đổi nhận thức của người dân trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu ạ?
Mọi cấp, mọi ngành và tất cả mọi cái khâu chương trình, đề án.
Khi nào chúng ta cũng có một giải pháp đầu tiên là tuyên truyền.
Nhưng mà kể cả trong cái tuyên truyền cho cái chuyện là giảm thiểu biến đổi khí hậu.
Thì cái hiệu quả chúng ta vẫn chưa đạt được như mong muốn.
Và để cái hiệu quả của công tác tuyên truyền này.
Thì ngành nông nghiệp phát triển nông thôn cũng đang tập trung vào những cái giải pháp chính.
Nhưng trước hết là mình phải.
Cải tiến cái nội dung tuyên truyền.
Tức là trước đây thì mình là viết một những cái bài rất dài rồi đọc này khác.
Thì bây giờ là phải cái cách tuyên truyền phải khác.
Chẳng hạn là viết ngắn gọn hoặc là đối thoại với người dân.
Hoặc là thông qua những cái hội nghị đó để mình nói rất ngắn gọn.
Nhưng mà ta thấy hiệu quả.
Cái thứ hai là để tuyên truyền có hiệu quả thì như phần trên tôi nói là.
Mình phải phối hợp tốt.
Thời gian qua thì ngành nông nghiệp đây cũng phối hợp với truyền thông.
Đó là Đài Phát thanh Truyền hình Nghệ An.
Rồi báo, các báo cũng có chương trình phối hợp để tuyên truyền cho người dân.
Đó là phối hợp với các cơ quan tuyên truyền.
Rồi phối hợp với các ngành.
Các ngành, ngành môi trường, ngành khoa học công nghệ.

Và hiện nay thì cái hình thức tuyên truyền nó phải hết sức đa dạng.
Kể cả là trong cái dạy nghề thôi, không phải dạy nghề về biến đổi khí hậu.
Chỉ dạy nghề về trồng trọt thôi.
Thì mình lồng cái ý là để trồng trọt mà giảm thiểu khí hậu thì đưa cái chuyện gì vào.
Trồng lúa lông ngắn ngày thế nào.
Rồi chăn nuôi thì áp dụng.

Đệm lót sinh học vào để giảm khí phát thải thế nào.
Thì tất cả những cái nội dung tuyên truyền đó là phải hết sức cụ thể, hết sức ngắn gọn.
Mà phải lồng ghép rất nhiều chương trình.
Thì chúng ta mong rằng là thời gian tới.
Cái cách triển khai, cái phương pháp của ngành nông nghiệp cải tiến.
Rồi tổ chức phối hợp các ngành tốt thì cái nội dung này ngày càng đáp ứng hơn.
Vâng, một lần nữa xin được chân thành cảm ơn ông.
Từ nhận thức tới hành động.
Để các cấp, các ngành cũng như mọi người dân có thể chung tay ứng phó biến đổi khí hậu.
Là một quá trình lâu dài và thường xuyên.
Tại nhiều địa phương, chỉ khi gặp hậu quả và chịu thiệt hại từ biến đổi khí hậu.
Thì địa phương đó mới bắt đầu nghĩ đến việc thay đổi các mô hình canh tác.
Để tránh tình trạng đó và có được những phương pháp thích ứng kịp thời.
Đòi hỏi không chỉ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của các địa phương nỗ lực hơn nữa trong công tác tuyên truyền.
Có sáng kiến để người dân áp dụng mà các cơ quan ban ngành chức năng khác.
Cũng cần chung tay lập nên kế hoạch cụ thể, xuyên suốt.
Để có thể ứng phó kịp thời trước những nguy cơ từ biến đổi khí hậu.